Được sự quan tâm đầu tư cải thiện cơ sở vật chất trường lớp, đến nay tỉnh Lâm Đồng đã có hơn 57% trường học công lập đạt chuẩn quốc gia.
Đây là một trong những tiêu chí quan trọng góp phần nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng, toàn tỉnh hiện có 367 trên 639 trường công lập đạt chuẩn quốc gia, đạt tỷ lệ 57.
Có thể nói việc xây dựng trường học đạt chuẩn quốc gia là tiêu chí quan trọng để tỉnh Lâm Đồng đẩy nhanh tiến độ chuẩn hóa trường lớp, nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện ở các cấp học.
Theo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tỉnh về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2018, có từ 58 đến 60% trường mầm non, phổ thông công lập đạt chuẩn quốc gia.
Vì vậy, ngành giáo dục Lâm Đồng đang phối hợp với chính quyền các địa phương tích cực đầu tư xây dựng cơ bản vật chất, trang thiết bị dạy học.
Gắn với việc nâng cao chất lượng giáo dục, đối với những trường chưa đạt chuẩn phải khắc phục khó khăn và phấn đấu để xây dựng lộ trình đạt chuẩn quốc gia.